Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã chủ trì hội nghị sơ kết một năm.
Hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cùng dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Trương Thị Mai, Phó trưởng ban chỉ đạo, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Phan Đình Trạc, Phó trưởng Ban chỉ đạo, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trần Cẩm Tú, Phó trưởng ban chỉ đạo, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Chỉ trong một năm sau khi được thành lập, các ban chỉ đạo cấp tỉnh đã rà soát đưa 600 vụ án vụ việc.
Tham nhũng tiêu cực vào diện theo dõi chỉ đạo để tập trung chỉ đạo xử lý. Sau một năm, các địa phương.
Trong cả nước đã khởi tố 530 vụ án, 1.858 bị can về tội tham nhũng. Số vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Phức tạp và số cán bộ giữ cương vị lãnh đạo quản lý cả đương chức và đã nghỉ hưu vi phạm.
Bị phát hiện xử lý cũng nhiều hơn, không còn tình trạng nhẹ trên nặng dưới, hạ cánh an toàn.
Nhiều ban chỉ đạo cấp tỉnh đã chỉ đạo Hội đồng nhân dân các cấp, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức.
Thành viên tăng cường giám sát các lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực tham nhũng, gây nhiều bức xúc trong.
Nhân dân, giám sát việc tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức của cán bộ đảng viên, tích cực tham gia.
Giám sát phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền trong sạch, vững mạnh.
Từ khi thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh đến nay, các cơ quan chức năng qua kiểm tra thanh tra đã phát hiện.
Chuyển cho cơ quan điều tra hơn 280 vụ việc có dấu hiệu tội phạm, tăng gần gấp 3 lần so với một năm.
Trước khi thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh. Dưới sự lãnh đạo của ban chỉ đạo, các cơ quan chức năng.
Cũng đã phối hợp ngày càng chặt chẽ, nhịp nhàng, hiệu quả hơn công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thực sự đã trở thành một phong trào, một xu thế được dư luận nhân dân hoan nghênh, đồng tình, ủng hộ.
Về yêu cầu và nhiệm vụ giải pháp tiếp tục nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương, cơ sở trong thời gian tới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhấn mạnh cần quán triệt, nhận thức sâu sắc hơn nữa về vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Của ban chỉ đạo cấp tỉnh, phải hoạt động nền nếp, bài bản, thực chất theo đúng chức năng, nhiệm vụ.
Hiệu quả công tác ngày càng cao. Tổng Bí thư lưu ý tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, phát hiện sớm, xử lý kịp thời.
Nghiêm minh các vụ án vụ việc tham nhũng tiêu cực, nhất là chỉ đạo tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Theo dõi chỉ đạo. Trong đó tập trung chỉ đạo, phối hợp xử lý dứt điểm các vụ việc liên quan đến công ty Việt Á.
Aic, FLC, Vạn Thịnh Pháp, đăng kiểm và các vụ án vụ việc liên quan đến cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Góp phần chuẩn bị tốt nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ tới, kiên quyết không để nhân sự có sai phạm.
Tham nhũng tiêu cực lọt vào cấp ủy các cấp. Tổng Bí thư nhấn mạnh tiếp tục tham mưu chỉ đạo kiện toàn tổ chức bộ máy.
Nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động của ban chỉ đạo, cơ quan thường trực và các cơ quan chức năng làm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.